Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tổ chức tọa đàm kết nối đầu tư và thương mại Đà Nẵng Thái Lan.
Đây là cơ hội nhằm giúp các doanh nghiệp, nhà đầu tư Thái Lan tìm hiểu chính sách, tìm kiếm và nắm bắt thị trường đầu tư kinh doanh tại Đà Nẵng trong thời gian tới.
Tính lũy kế đến tháng 5 năm 2019, Thái Lan có 536 dự án còn hiệu lực với tổng vốn đầu tư đăng ký đạt 10,7 tỷ đô la Mỹ.
Xếp thứ 9 trong tổng số 131 quốc gia và vùng lãnh thổ có dự án đầu tư tại Việt Nam.
Tại Đà Nẵng hiện có 6 dự án đầu tư trực tiếp từ Thái Lan, trong đó có 4 dự án dịch vụ, 2 dự án sản xuất với tổng vốn đầu tư khoảng 21 triệu đô la Mỹ.
Số lượng khách du lịch Thái Lan đến với Đà Nẵng năm 2018 hơn 58.800 lượt người, tăng 48,92% so với năm.
Sau buổi tọa đàm lần này, các nhà quản lý, các doanh nghiệp Thái Lan mong muốn sẽ có nhiều hoạt động hợp tác giữa Đà Nẵng, Việt Nam và Thái Lan trên tất cả các lĩnh vực kinh tế xã hội, qua đó góp phần thúc đẩy sự phát triển của thành phố Đà Nẵng trong tương lai.